Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại địa phận đê Thanh Vân thuộc thôn Tam Hợp, xã Thanh Vân, huyện Hiệp Hòa.
Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng Lê Thị Kim Oanh, chú tỉnh Thái Nguyên.
Đang có hành vi mua bán tàng trữ một bánh heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đang vận chuyển ma túy từ thành phố Thái Nguyên.
Xuống huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang tiêu thụ thì bị công an bắt giữ.
Được biết, đối tượng Lê Thị Kim Oanh đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên xử phạt 9 năm tù, nay lại tiếp tục phạm tội.
Hiện công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.